Nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm của quần chúng và đảng viên trong việc bảo vệ an ninh quốc phòng.
Cũng như tuyên truyền các đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến với các tầng lớp nhân dân.
Thời gian qua, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đã tăng cường công tác phát triển đảng viên trong vùng có đạo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ năm 2004 đến tháng 6 năm 2007, Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị huyện Sa Thầy đã mở 31 lớp bồi dưỡng.
Lý luận chính trị cho 2.019 học viên, trong đó có 84 học viên là người có đạo và kết nạp được 18 đảng viên là người có đạo vào Đảng.
trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện sa thầy đã mở ba mươi một lớp bồi dưỡng trong đó có tám mươi bốn học viên là người có đạo và kết nạp được mười tám đảng viên là người có đạo
Công tác phát triển đảng viên luôn được Đảng ủy huyện Sa Thầy chú trọng, điển hình cho địa phương làm tốt công tác phát triển đảng viên là Đảng ủy xã Hơ Mong.
Huyện Sa Thầy với 83% là người đồng bào dân tộc thiểu số và đều theo đạo Công giáo.
Xã Hơ Mong trước đây là một trong những điểm nóng về tà đạo Hà Mòn.
Tình hình an ninh diễn biến phức tạp, nhưng nay đã kết nạp được 13 trên 69 đảng viên là người có đạo, hầu hết là người đồng bào dân tộc thiểu số. Tôi.

tình hình an ninh diễn biến phức tạp nhưng này đã kết nạp được mười ba trên sáu mươi chín đảng viên là người có đạo hầu hết là người đồng bào dân tộc thiểu số